Ngày 1 tháng 3, các đơn vị trong toàn quân sôi nổi tổ chức lễ ra quân huấn luyện năm 2023.
Phát huy những kết quả đã đạt được trong năm 2018, toàn quân xác định tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Thực hiện thắng lợi các nội dung chỉ tiêu đặt ra trong công tác huấn luyện năm 2018.
Góp phần xây dựng đội ngũ quân đội ngày càng vững mạnh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nội dung huấn luyện năm 2019 tập trung tăng cường giáo dục, tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm về quan điểm, đường lối quân sự, quốc phòng, các nghị quyết chỉ thị của Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển về công tác huấn luyện, giáo dục chính trị.
Chỉ đạo tổ chức huấn luyện đúng phương châm, thiết thực, cơ bản, vững chắc.
Kết hợp đổi mới toàn diện công tác huấn luyện sát với chức năng nhiệm vụ.
Bồi dưỡng nâng cao nghiệp vụ công tác cảnh sát biển, làm chủ vũ khí trang bị hiện đại.
Thực hiện tốt phong trào thi đua huấn luyện giỏi, cuộc vận động 50 trong quân đội.
Giữ vững chủ quyền an ninh biển đảo và thực thi pháp luật trên biển.
Ngày 1 tháng 3, cùng với toàn quân, Lữ đoàn 681 Hải quân đã tổ chức lễ ra quân huấn luyện năm 2019.
Lữ đoàn 681, vùng 2 Hải quân là một đơn vị thuộc lực lượng binh chủng pháo binh.
Tên lửa bờ của quân chủng hải quân được trang bị tổ hợp tên lửa bờ Bastion.
Một trong những hệ thống vũ khí tên lửa bờ hiện đại nhất hiện nay.
Có độ chính xác cao, có khả năng tiêu diệt được nhiều loại mục tiêu trên biển.
Năm 2019, Lữ đoàn 681 huấn luyện theo phương châm cơ bản, thiết thực, vững chắc.
Coi trọng huấn luyện đồng bộ, chuyên sâu, lấy thực hành là chính.
Kết hợp giữa huấn luyện quân sự với giáo dục chính trị, huấn luyện sát phương án.
Đối tượng tác chiến, chiến trường, tổ chức biên chế và vũ khí thiết bị kỹ thuật.
Với quyết tâm không để bị bất ngờ trong mọi tình huống trên không.
Phát huy những kết quả đã đạt được trong năm hai nghìn mười tám.
Trong lễ giao quân huấn luyện năm nay, Đảng ủy, chỉ huy Lữ đoàn Phòng không 297 xác định.
Thực hiện nhiệm vụ huấn luyện thực hiện đúng phương châm, quan điểm, nguyên tắc.
Và các mối kết hợp trong huấn luyện, đổi mới, nâng cao chất lượng công tác huấn luyện.
Cùng với đó, kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện với xây dựng chính quy.
Rèn luyện kỷ luật, xây dựng đơn vị chính quy, mẫu mực.
Mọi nhiệm vụ được giao, nhất là không để bất ngờ, bị động trong mọi tình huống trên không.
Trong phạm vi vùng trời đơn vị quản lý.